Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Nông dân Việt Nam lần thứ 7, nhiệm kỳ 2018-2023 đã bế mạc.
Sau hơn 2 ngày làm việc, đại hội đã bầu ra ban chấp hành mới và thông qua báo cáo chính trị, đưa ra nhiều nghị quyết quan trọng.
Về công tác nông nghiệp, nông thôn, nông dân trong nhiệm kỳ mới.
Tại phiên bế mạc, sau khi nghe báo cáo tổng hợp, giải trình, tiếp thu các ý kiến thảo luận trong các phiên họp trước.
các đại biểu đã nhất trí thông qua các chỉ tiêu chủ yếu nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Theo đó, các đại biểu thống nhất, các cấp hội trong thời gian tới sẽ tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả các phong trào.
Dân vận khéo, phong trào nông dân thi đua sản xuất, kinh doanh giỏi, đoàn kết giúp nhau làm giàu và giảm nghèo bền vững.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ hội có chuyên môn, có năng lực.
Phân đấu hình thành thế hệ người nông dân mới có năng lực quản lý và kỹ năng sản xuất chuyên nghiệp.
Đại hội cũng đã ra mắt Ban Chấp hành Trung ương Hội Nông dân Việt Nam khóa 7 gồm 119 đồng chí.
Đồng chí Thảo Xuân Sùng được tái đắc cử Chủ tịch Hội Nông dân Việt Nam nhiệm kỳ 2018-2023.
Với quyết tâm cao trong nhiệm kỳ mới sẽ xây dựng Hội Nông dân Việt Nam trong sạch vững mạnh.
Phát huy vai trò của hội và giai cấp nông dân trong phát triển nông nghiệp thịnh vượng, nông dân giàu có, nông thôn văn minh và hiện đại.